Nhằm nâng cao hiệu quả việc cung cấp nước an toàn khu vực nông thôn.
Cũng như đánh giá những vấn đề còn nhiều vướng mắc, tìm giải pháp để xây dựng mô hình cấp nước bền vững.
Vào chiều ngày 12 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm trực tuyến.
Chung tay bảo đảm cấp nước an toàn khu vực nông thôn.
Theo các chuyên gia, bức tranh tổng thể về cấp nước trên toàn quốc đã được cải thiện rất nhiều so với 20 năm trước.
Tuy nhiên, một số vùng nông thôn, lượng nước bề mặt tương đối dồi dào.
Nhưng chất lượng nguồn nước cấp từ sông, suối, ao hồ lại bị ô nhiễm nặng, gây ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, hiện vẫn có 9.000 người tử vong mỗi năm do vấn đề về nước và vệ sinh môi trường.

theo báo cáo của bộ y tế hiện vẫn có chín người tử vong mỗi năm do vệ sinh môi trường
Cần tập trung gia tăng hiệu quả sử dụng nước trên tất cả các lĩnh vực, bảo đảm cung cấp nước ngọt bền vững.